Nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, trong hai ngày là ngày 27 và ngày 28 tháng 5.
Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam vừa tổ chức chương trình Vui Tết Thiếu Nhi với chủ đề Đến với văn hóa Ý.
Chương trình Vui Tết Thiếu nhi năm 2017 là cơ hội để trẻ em và người lớn tìm hiểu khám phá văn hóa Ý.
Thông qua các hoạt động tô vẽ mặt nạ, tô vẽ trang phục, giới thiệu ẩm thực Ý, hướng dẫn cách làm mì Ý và pizza.
Bên cạnh đó, khách tham quan còn có cơ hội xem trình diễn trang phục của Việt Nam và nhiều nước trên thế giới.
Như Brunei, Campuchia, Hàn Quốc, Lào, Indonesia, Malaysia, Mông Cổ, Nhật Bản.

Trước tòa nhà cánh diều còn diễn ra các hoạt động trò chơi dân gian như ném gậy vào lọ, những chiếc ghế, nhảy lò cò, nhảy bao bố, bốn con vật bí ẩn. Tại vườn kiến trúc dân gian của bảo tàng.
Ra các hoạt động chơi và thi một số trò chơi dân gian như tung túi đậu, tranh đuôi khỉ, chạy đua kéo lá dừa, kéo co 2 3 4 góc.
Thứ nhất là giúp cho bản thân người Việt Nam cũng như là các trẻ nhỏ hiểu sâu sắc hơn về văn hóa của các dân tộc.
Hay là của các tộc người ở Việt Nam, đồng thời là hiểu hơn về văn hóa Ý, một cái đất nước khá xa với Việt Nam.
Và có thể nói và khá lạ đối với người Việt Nam.
Thì đến với bảo tàng hôm nay thì các con được vui chơi.
Được xem cái buổi khai mạc với những cái trình diễn các mẫu thời trang của các dân tộc cũng như là của các nước.
Rất là hay, rất là thú vị, đồng thời được tham gia các trò chơi ở trong bảo tàng dân tộc học này.
Mà một cái trải nghiệm mà các con chưa được trải nghiệm bao giờ ạ.
Đặc biệt, bà Cecilia Piccioni, đại sứ Italia tại Việt Nam, trực tiếp hướng dẫn cách làm các món ăn đặc trưng của Italia.
Chương trình năm nay có sự phối hợp của Đại sứ quán Italia tại Hà Nội.
Cùng sự hỗ trợ của Học viện Khoa học Quân sự, Khoa Tiếng Ý Đại học Hà Nội và gần 200 tình nguyện viên.
Phần đông đến từ các trường đại học cao đẳng, trung học, một số trường quốc tế trên địa bàn Hà Nội.
Chương trình miễn phí vào cửa cho các em khuyết tật.